Năm 2017, ngành công thương đã đạt được nhiều thành tích đáng kể.
Điểm nổi bật của ngành không chỉ là đi đầu trong cải cách hành chính.
Mà còn đóng góp đắc lực vào các chỉ tiêu phát triển kinh tế của đất nước.
Nhân dịp đầu xuân năm mới, phóng viên của Truyền hình Nhân dân đã có buổi phỏng vấn.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh về những thành tựu nổi bật của ngành.
Thưa ông, trong năm 2017 thì Bộ Công Thương đã nỗ lực rất nhiều để thúc đẩy xuất nhập khẩu.
Và đến năm 2018 thì thực hiện cái mục tiêu xuất khẩu năm sau cao hơn năm trước.
Thì Bộ Công Thương sẽ làm gì thưa ông ạ?
Năm nay theo cái kế hoạch đã được Chính phủ phê duyệt.
Thì chúng ta sẽ phải phấn đấu làm sao là đạt được cái tốc độ tăng trưởng của xuất khẩu.
Ở mức từ 8 đến 10%.
Với một cái kim ngạch của năm 2017 mà chúng ta đã đạt tới là 214 tỷ đô la Mỹ.
Thì cái con số này quả thực là một cái nhiệm vụ rất nặng nề đặt ra cho chúng ta.
Nhất là trong cái bối cảnh của thế giới.
Cũng cho thấy sẽ còn có rất nhiều những cái biến động.
Và tiềm ẩn những cái bất ổn mà chúng ta chưa thể đánh giá hết được.
Để đạt được cái mục tiêu này.
Thì đòi hỏi chúng ta phải rất nghiêm túc và quyết tâm.
Ngay từ những tháng và những ngày đầu tiên của năm.
Và nhất quán trong các cái mục tiêu cũng như là những cái biện pháp của mình.
Bên cạnh đó là phải có một cái sự linh hoạt và linh động.
Trong cái điều hành và thực thi cái chấp hành cái điều hành của chính phủ.
Trong cả trước mắt và dài hạn.
Chúng ta phải đẩy nhanh lên cái công việc.
Tái cơ cấu lại nền kinh tế.
Tái cơ cấu lại các cái ngành kinh tế của chúng ta.
Cả công nghiệp, cả thương mại.
Cả nông nghiệp.
Cả công nghiệp chế biến nông sản thực phẩm.
Cả các ngành khác.
Nếu như chúng ta không thực hiện cái tái cơ cấu này.
Trong một bối cảnh mà chúng ta đang hội nhập rất sâu rộng như thế này.
Thì như tôi đã nói là cái năng lực cạnh tranh của chúng ta sẽ không thể đảm bảo được.
Trong cái bối cảnh là cạnh tranh ngay tại thị trường trong nước.
Vì chúng ta bắt buộc phải mở cửa thị trường.
Để xây dựng những cái chuỗi giá trị toàn cầu để các cái doanh nghiệp.
Các cái thành phần, các cái lực lượng sản xuất của chúng ta có thể tham gia vào trong các cái chuỗi đó.
Vâng, đối với việc cổ phần hóa thoái vốn doanh nghiệp nhà nước như là Sabeco.
Thì Bộ Công Thương đã nỗ lực rất nhiều để cổ phần hóa thành công Sapeco.
Và thu lại lợi nhuận rất là lớn cho chính phủ.
Vậy thì trong năm 2018, Bộ Công Thương sẽ làm gì để thúc đẩy bán vốn cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước thưa ông ạ?
Quan điểm của chính phủ và của các bộ ngành cũng rất rõ ràng.
Là nhà nước sẽ chủ động tổ chức thực hiện là cổ phần hóa.
Thoái vốn nhà nước ra khỏi những cái lĩnh vực ngành nghề mà các cái thành phần kinh tế nhà nước không cần nắm giữ.
Để tạo điều kiện khai thác những cơ hội thị trường.
Thông qua cả các hoạt động đầu tư sản xuất kinh doanh cho các thành phần kinh tế khác.
Trong đó có doanh nghiệp tư nhân, doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Và tạo cơ hội cho các nhà đầu tư trong và ngoài nước cùng tham gia.
thì nếu là các nhà đầu tư trong một ngoài nước cùng tham gia trong dự án đó

Trong những lĩnh vực lớn này, chúng ta sẽ thu được cái nguồn lực rất lớn.
Để phục vụ cho quá trình tiếp tục tái đầu tư.
Phục vụ cho những nhu cầu phát triển trong các lĩnh vực về an ninh năng lượng.
Cũng như các lĩnh vực kinh tế ngành đó.
Thêm vào trong sân chơi mới của các nhà đầu tư mới, các doanh nghiệp.
Và chắc chắn là nó sẽ cũng tiếp tục tạo ra chúng ta nâng cao hơn nữa.
Cái hiệu quả trong các hoạt động sản xuất kinh doanh ở trong các lĩnh vực này.
Vâng, với cái sự chỉ đạo quyết liệt của người đứng đầu ngành công thương.
Thì 12 dự án tồn đọng thua lỗ đã được xử lý.
Vậy thì phương hướng giải quyết trong năm 2018 là gì thưa ông ạ?
Chúng tôi sẽ tập trung hoàn chỉnh trong cái việc chỉ đạo cho các tập đoàn, tổng công ty.
Triển khai những cái bước sắp xếp lại.
Cái quản trị của các cái doanh nghiệp cũng như là các cái dự án này.
Đồng thời cũng sẽ hoàn tất các công tác về thanh tra kiểm tra.
Và kể cả điều tra đối với những cái.
Dự án và có cái dấu hiệu vi phạm.
Để có thể là chuyển sang giải quyết rứt điểm về mặt pháp luật.
Đối với những cái vi phạm đó.
Vẫn phải xác định rõ ràng đó là của các cái tập đoàn, các cái tổng công ty.
Các cái doanh nghiệp mà là chủ đầu tư.
Và quản trị các cái nguồn lực đầu tư ở trong các dự án đó.
Và chúng ta sẽ làm thực thi một cách nghiêm túc và chặt chẽ theo đúng quy định của pháp luật.
Nhưng mà bên cạnh đó thì các cái giải pháp.
Bao gồm kể cả về tái cơ cấu.
Lại cái chủ đầu tư.
Tái cơ cấu lại cái tín dụng.
Rồi thì cũng như là tái cơ cấu lại cái bộ máy quản trị.
Và các cái giải pháp khác về thị trường.
Đảm bảo cái sự vận hành theo nguyên tắc của thị trường.
Thì sẽ được chúng tôi sẽ chỉ đạo cho các cái doanh nghiệp.
Và các cái chủ quản của các cái dự án này.
sẽ triển khai quyết định ngay trong hai nghìn mười tám
Và tiếp theo trong những cái năm tới.
Thì căn cứ vào các cái hiệu quả.
Và các cái yêu cầu từ thực tiễn.
Thì chúng tôi sẽ tiếp tục có cái điều chỉnh.
Và có cái hoàn thiện và bổ sung.
Cho những cái chính sách.
Và cũng như các giải pháp của những cái đề án đó.
Nhưng đặc biệt ở đây thì.
Cái trách nhiệm đầu tiên và cuối cùng.
Vẫn phải xác định rõ ràng.
Đó là của các cái tập đoàn, các cái tổng công ty.
Các cái doanh nghiệp mà là chủ đầu tư.
Và quản trị các cái nguồn lực đầu tư ở trong các dự án đó.
Vâng, xin cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của truyền hình nhân dân.
Vâng, xin cảm ơn.